Trước tình trạng hàng trăm người chen chúc xếp hàng trước cổng viện tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội để chờ xét nghiệm COVID-19.
Chiều nay, Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế thông báo dừng lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 tại viện.
Cụ thể, từ sáng ngày hôm nay, lượng người đến xét nghiệm COVID-19 đã tăng đột biến.
Chủ yếu là những người hoạt động trong lĩnh vực vận tải đã ồ ạt đến sau khi các chốt kiểm dịch ở Hà Nội.
Và các tỉnh siết chặt quản lý người ra vào, cần phải có giấy xét nghiệm PCR với COVID-19.
Đại diện Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế khuyến cáo người dân nên đăng ký xét nghiệm online hoặc qua điện thoại.
Do hiện tại, năng lực xét nghiệm của viện chỉ có thể tiếp nhận từ 300 đến 350 mẫu mỗi ngày.